Mặc dù địa phương đã khuyến cáo và có chỉ đạo bà con nông dân chuyển đổi cây trồng cần ít nước tưới để tránh thiệt hại.
Tuy nhiên, 90 hộ dân ở thôn Đồng Giày, xã Phước Trung, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Vẫn gieo hơn 35 hectare lúa vụ đông xuân năm hai nghìn mười.
Giờ đây, nhiều diện tích đã chết khô vì thiếu nước.
Trước đó, Ủy ban nhân dân xã Phước Trung đã khuyến cáo bà con không nên trồng lúa trong vụ đông xuân.
Mà nên chuyển sang trồng các loại cây màu ngắn ngày như ngô, đậu xanh để tiết kiệm nước.
Tuy nhiên, nhiều hộ dân vẫn không tuân theo.
Khi lúa chết nhiều, bà con đã gửi đơn cầu cứu đến xã và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Ninh Thuận.
Để giúp bà con nơi đây, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Ninh Thuận.
Chỉ còn cách mở nguồn nước dự trữ 3 ngày đêm mỗi tuần, cấp nước tưới cho các diện tích sắp thu hoạch.
Với thực trạng trên, nếu trong vụ hè thu sắp tới, bà con nông dân không tuân thủ khuyến cáo của chính quyền địa phương.
Không chuyển đổi cây trồng mà vẫn lén lút trồng lúa thì chắc chắn hệ lụy sẽ nặng nề hơn.